Từ giữa tháng 9 năm 2020 đến nay, các đợt bão lũ xảy ra liên tiếp tại các tỉnh miền Trung.
Gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản, ảnh hưởng nặng nề đến đời sống sản xuất của hàng triệu người dân.
Trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Để khôi phục lại sản xuất nông nghiệp, ổn định cuộc sống của người dân sau bão lũ.
Các tỉnh miền Trung đang dồn tổng lực triển khai các giải pháp đồng bộ mang tính bền vững lâu dài.
Đó là nội dung của hội nghị triển khai công tác khôi phục sản xuất nông nghiệp khu vực miền Trung.
Sau thiên tai năm 2020 do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức vào ngày 27 tháng 11 tại tỉnh Quảng Trị.
Theo báo cáo từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các cơn bão lũ từ cuối tháng 9 đến tháng 11 năm nay.
Làm thiệt hại 2.200 hectare lúa, diện tích cây công nghiệp, cây ăn quả bị ảnh hưởng khoảng 6.830 hectare.
Sản xuất cây hàng năm khác bị ảnh hưởng khoảng 13.600 hectare. Sau bão lũ, nhiều người dân lâm vào cảnh trắng tay.
Hiện nay các địa phương đang tập trung chỉ đạo cũng như hỗ trợ người dân sản xuất, trồng trọt và chăn nuôi các loại cây con ngắn ngày.
Chúng tôi thấy rằng ngoài cái vấn đề sản xuất cây dài ngày thì vấn đề sản xuất trước mắt đó là rau màu và các loài gia cầm.
Mà có thể nói rằng đưa lại cái hiệu quả kinh tế cho người dân để có cái nguồn thu nhập, đặc biệt là chủ động để ứng phó.
Và đảm bảo cái nguồn lương thực, thực phẩm và tạo ra một cái Tết là đầm ấm cho người dân trong thời gian sắp tới.
Bên cạnh đó, Chính phủ đã quyết định hỗ trợ khẩn cấp 1.250 tỷ đồng cho 9 tỉnh miền Trung.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kêu gọi các tổ chức quốc tế.
Và một số quốc gia hỗ trợ tiền hàng hóa thiết yếu với tổng trị giá trên 21,53 triệu đô la Mỹ.
Các tỉnh cũng đã chủ động phối hợp rất chặt chẽ với một số cơ quan đơn vị của bộ, ngành, doanh nghiệp tập trung khắc phục hậu quả bão lũ.
Chúng ta phải tập trung dồn lực để chuẩn bị rất kỹ cho cái vụ đông xuân 2021 tới đây.
Bao gồm từ mặt bằng, bao gồm từ vật tư, bao gồm từ công tác giống, hướng dẫn kỹ thuật để chúng ta tổ chức sản xuất chỉ đạo vụ xuân tới.
Kể cả trồng trọt, chăn nuôi thủy sản một cách tốt nhất, đem lại hiệu quả cao để lấy cái đó bù vào những cái thiệt hại năm nay.
Đối với những điểm sạt lở từ biển, núi, đồng bằng, các địa phương phải tính toán lại tổng thể đề án quy hoạch.
Chiến lược phát triển.
Có biện pháp căn cơ để đảm bảo không chỉ thích ứng mà phải chủ động thích ứng một cách bền vững bằng các nhóm giải pháp.
Sắp tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ có đề xuất chính phủ trung ương để có những chương trình tổng thể.
Dự án phù hợp, bảo đảm được mục tiêu thích ứng với thiên tai một cách chủ động.